Xin kính chào quý vị và các bạn.
Sau những ngày có nắng nóng diện rộng ở Tây Bắc Bộ, oi bức ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Thì từ chiều tối nay gió mùa tràn về, Bắc Bộ sẽ xuất hiện mưa rào và rông.
Cục bộ có điểm xảy ra mưa vừa đến mưa to, kèm theo đó là các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Tập trung chính cho đêm nay và sáng ngày mai, người dân cần chú ý đề phòng.
Do có mưa và tác động của không khí lạnh nên nhiệt độ sẽ giảm nhanh.
Cao nhất ngày mai ở mức là 24 hai mươi bảy độ.
Riêng các tỉnh phía Tây Bắc Bộ nhiệt độ cao hơn.
Dự báo sang 2 ngày cuối tuần, nhiệt độ tiếp tục giảm do gió mùa tăng cường.
Tại khu vực Trung Bộ, từ đêm nay cũng do tác động của không khí lạnh, mưa rào và rông rải rác.
Cũng sẽ xuất hiện tại các tỉnh thuộc khu vực Bắc Trung Bộ.
Sau mở rộng xuống khu vực Trung Trung Bộ, cục bộ có nơi mưa rông với lượng khá.
Nên nhiệt độ giảm, trời chuyển mát, nắng nóng chấm dứt hoàn toàn.
Còn tại khu vực Nam Trung Bộ thì ít chịu tác động của không khí lạnh, thời tiết ổn định hơn.
Giao động ở mức là 30 đến 33 độ, có giảm nhẹ so với thời đoạn trước.
Đến với khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, thời tiết quay trở lại trạng thái là ít mưa.
Ngày có nắng do không có hoạt động của hình thế gây mưa là rãnh thấp xích đạo ở phía Nam.
Ban ngày thì trời có nắng với nhiệt độ vào khoảng là 30 đến 33 độ.
Tại Tây Nguyên, cục bộ có nơi là trên 35 độ.
Khu vực Nam Bộ nhiệt độ ở mức là 31 ba mươi bốn độ.
Miền Đông vẫn có nắng nóng với nhiều nơi đạt mức là trên 35 độ.
Chuyển sang những thông tin thời tiết trên biển.
Trên khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Có gió đông bắc mạnh dần lên cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Sóng biển cao từ 1,5 đến 2,5 mét, biển động.
Trên khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả khu vực vùng biển quần đảo Trường Sa.
Có mưa vài nơi, ngày có nắng.
Thịnh hành gió đông bắc ở mức cấp 4, cấp 5, có lúc cấp 6.
Nhiệt độ trên cả hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa sẽ không vượt quá mức là 32 độ.
Đến với thời tiết tại thủ đô Hà Nội.
Nhiều mây, đêm nay và sáng mai có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Ngày có lúc có mưa, mưa nhỏ.
Trong cơn rông cần đề phòng lốc sét và gió giật mạnh.
Nhiệt độ từ 20 đến 26 độ.